Tại tổ đình chùa Từ Đàm, thành phố Huế, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế đã long trọng tổ chức Đại lễ Phật đản năm 2018, Phật lịch 2562, dưới sự minh chứng của Đại lão Hòa thượng trong Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại buổi lễ, toàn thể chư tôn hòa thượng, thượng tọa, ni trưởng, ni sư, đại đức, tăng ni và đông đảo cư sĩ, bà con Phật tử đã nghe tuyên đọc thông điệp của Đức Pháp Chủ Hội đồng Chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam gửi các tăng ni, cư sĩ Phật tử nhân đại lễ Phật đản Phật lịch 2562, diễn văn Phật đản của Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và cử hành nghi lễ cúng dường Phật đản, dâng hoa nguyện cầu quốc thái dân an, thế giới hòa bình.
chúng sanh an lạc. Tăng ni Phật tử tại gần 600 niệm Phật đường, tự viện, tịnh xá, thinh thất, tu viện cùng hơn 970.000 đồng bào Phật tử ở Thừa Thiên Huế đã hân hoan vân tập về lễ đài chính của các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh, thể hiện tâm nguyện dâng lên cúng dường ngày đản sinh của Đức Từ Phụ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.